Không khí lạnh yếu đi ở phía Bắc nhưng vẫn tiếp tục dồn sâu xuống phía Nam.
Dưới tác động của gió đông bắc và địa hình chắn gió của dãy Trường Sơn.
Trong ngày hôm nay, khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Nam tiếp tục có mưa nhiều nơi.
Trong đó tâm mưa vẫn là các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Với cường độ đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to.
Nhiệt độ vẫn duy trì ở mức thấp, từ 20 đến 23 độ ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Và từ 23 đến 25 độ ở khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Ở phía Nam, khối không khí biển suy yếu sẽ tạo đà cho những nhiễu động gió đông đưa ẩm vào.
Vì thế trong ngày hôm nay, Tây Nguyên và Nam Bộ dự báo sẽ nhiều mây hơn.
Ban ngày trời có nắng nhưng không quá gắt.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 32 đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông vẫn có những nơi nhiệt cao 36 độ.
Chiều tối ở khu vực phía Bắc của Tây Nguyên và một vài nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có mưa rào và rông.
Trong những cơn rông chuyển mùa thường kèm theo các hiện tượng thời tiết nguy hiểm đi kèm.
Nên bà con khu vực phía Nam cũng cần hết sức cảnh giác.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau sẽ có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao trên 2 mét và biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.